Ngoài số dư còn lại là hơn 214 tỷ đồng trong tài khoản công ty, toàn bộ số tiền huy động từ việc phát hành, bán trái phiếu được ông Đỗ Anh Dũng chỉ đạo các cá nhân liên quan tại tập đoàn Tân Hoàng Minh sử dụng hết.
Hơn 10.000 tỷ đồng của nhà đầu tư được Tân Hoàng Minh sử dụng hết, không đúng với mục đích, phương án.
Theo cáo buộc, để bán trái phiếu rộng rãi ra cho người dân, hầu hết không phải là nhà đầu tư chuyên nghiệp.
Lách quy định tại điểm A khoản 1, điều 8, Nghị định 153/2020 NDCP.
Vào tháng 7 năm 2021, Chủ tịch Tân Hoàng Minh Đỗ Anh Dũng đã thành lập trung tâm kinh doanh trái phiếu thuộc tập đoàn.
Giao cho con trai là Đỗ Hoàng Việt, Phó Tổng Giám đốc kiêm Giám đốc Trung tâm chỉ đạo điều hành việc bán trái phiếu.
Công ty Tân Hoàng Minh đã thu được tổng cộng hơn 13.972 tỷ đồng, cao hơn giá trị phát hành do chia nhỏ kỳ hạn so với kỳ hạn gốc.
Mua đi bán lại nhiều lần cao hơn giá trị phát hành.
Hàng ngày, các số liệu thu chi đều được báo cáo cho ông Đỗ Anh Dũng qua trung tâm tài chính kế toán.
và Văn phòng Chính phủ Tổng Giám đốc để ông Dũng theo dõi, chỉ đạo điều hành.
Do tin tưởng những gói trái phiếu được phát hành đúng quy định của pháp luật, có dòng tiền đầu tư thật vào dự án.
Báo cáo tài chính trung thực, công ty Tân Hoàng Minh là công ty lớn, có thương hiệu nên nhiều người dân đã ký hợp đồng đầu tư trái phiếu.
Thực chất là mua trái phiếu để trở thành chủ sở hữu 9 gói trái phiếu.
Trả lời thẩm vấn tại tòa, hai bị cáo Đỗ Anh Dũng và Đỗ Hoàng Việt đều thừa nhận.
Đa phần số tiền huy động được từ các nhà đầu tư đều không được sử dụng đúng mục đích.
Cáo buộc chỉ ra rằng số tiền đã huy động từ việc bán trái phiếu được ông Đỗ Anh Dũng chỉ đạo sử dụng hết như sau.
Dùng tiền của người hợp đồng mua trái phiếu sau để trả cho người hợp đồng mua đến hạn trước.
Với số tiền hơn 5.165 tỷ đồng.
Trả nợ gốc, lãi vay của các ngân hàng tổng cộng hơn 1.976 tỷ đồng.
Thanh toán tiền mua cổ phần, dự án, tạm ứng, đặt cọc với tổng số tiền hơn 4.568 tỷ đồng.
Thanh toán các chi phí của Tập đoàn Tân Hoàng Minh, tổng số tiền hơn 929 tỷ đồng.
Chuyển tiền sử dụng theo các mục đích cá nhân của ông Đỗ Anh Dũng như đầu tư chứng khoán, trả nợ cá nhân, mua bán đô la Mỹ, tổng số tiền hơn 801 tỷ đồng.
Thanh toán tiền lãi và hoa hồng trái phiếu với số tiền hơn 316 tỷ đồng.
Số dư còn lại trên tài khoản công ty Tân Hoàng Minh tại thời điểm khởi tố vụ án là hơn 214 tỷ đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thu hồi số tiền này sau khi khởi tố vụ án.
Như vậy, ngoài 214 tỷ đồng còn dư, toàn bộ số tiền đã huy động từ việc phát hành, bán trái phiếu trái quy định pháp luật.
Được ông Đỗ Anh Dũng chỉ đạo các bị cáo, cá nhân liên quan tại công ty Tân Hoàng Minh sử dụng hết, không đúng với mục đích, phương án phát hành trái phiếu.
Tại phiên tòa xét xử vụ Tân Hoàng Minh ngày 19 tháng 3, ông Đỗ Anh Dũng và con trai xác nhận đã khắc phục toàn bộ hậu quả vụ án.
Trong khi đó, các nhà đầu tư là người bị hại đều mong nhận được lại tiền đã đầu tư vào trái phiếu của Tân Hoàng Minh.
Thậm chí, những người bị hại còn mong nhận được cả tiền lãi, lãi phạt.
Quá trình điều tra truy tố, cơ quan điều tra đã truy thu theo dòng tiền sử dụng có nguồn gốc từ tiền bán trái phiếu.
Tạm giữ các khoản tiền mà các bị cáo, gia đình các bị cáo, công ty Tân Hoàng Minh và các tổ chức liên quan nộp vào tài sản tạm giữ của cơ quan điều tra.
Cục thi hành án dân sự tp Hà Nội tổng số hơn 8.645 tỷ đồng để khắc phục hậu quả vụ án.
Cơ quan điều tra cũng kê biên, phong tỏa giao dịch đối với tài sản là 8 căn hộ, nhà, đất, tài khoản chứng khoán, số dư tiền trên tài khoản của các bị cáo, người liên quan trong vụ án.
Các bị hại trình bày rằng tiền mua trái phiếu là tiền dành dụm cả đời, nay xin được nhận lại ngay tại tòa, đồng thời xin giảm nhẹ tội cho các bị cáo vì họ đã khắc phục hậu quả.
Trước đó, trong phần thủ tục bắt đầu phiên tòa, hội đồng xét xử lưu ý các bị hại trong giấy triệu tập đều có ghi đầy đủ thông tin về số tiền bị chiếm đoạt.
Nếu bị hại nào thấy con số tranh lệch thì có thể ý kiến với tòa để được giải quyết.
Tên tuổi của bị hại phải phù hợp với tên tuổi trong chứng minh nhân dân, căn cước công dân, hộ chiếu mà trước đó bị hại đã cung cấp cho công ty Tân Hoàng Minh khi mua trái phiếu.
Nếu có thay đổi, bị hại cần xin xác nhận để sau này dễ dàng cho việc giải quyết thiệt hại.
Trường hợp bị hại thấy thông tin của mình bị sai sót thì phải báo lại cho thư ký tòa để điều chỉnh cho đúng.
Trở lại phần xét hỏi, hội đồng xét xử dành thời gian để ghi nhận ý kiến của các bị hại.
Những người mua trái phiếu của công ty Tân Hoàng Minh.
Trình bày trước hội đồng xét xử, một bị hại là ông Nguyễn Tiến Xê cho biết.
Ông bị hỏng cả hai mắt, đã mang số tiền tích lũy cả đời là hơn 1 tỷ đồng để mua trái phiếu của Tân Hoàng Minh.
Ông yêu cầu được bồi hoàn số tiền và đề nghị tòa xem xét, giải quyết để đỡ bị thiệt thòi.
Bà Nguyễn Thị Tố Nở cho biết, nhóm của bà có 121 người, trong đó 60% là người cao tuổi, 30% là người bị bệnh tật.
Bà N nói.
Nhóm chúng tôi đã 10 lần có đơn gửi đến tòa, xin tòa giúp đỡ giải quyết.
Tổn thất của chúng tôi trong 2 năm qua là rất lớn, không gì bù đắp được.
Mong quý tòa ra phán quyết cho chúng tôi được nhận lại tiền của mình.
Theo lời bà N, trong nhóm của bà, có người chưa nhận lại được tiền đã phải ra đi vĩnh viễn.
Đại diện cho 121 người, bà mong tòa giải quyết để được nhận lại tiền gốc đã mua trái phiếu của Tân Hoàng Minh ngay tại tòa này.
Còn phần lãi suất theo hợp đồng của Tân Hoàng Minh, bà cũng mong tòa lưu ý.
Bà N nói rằng 6.630 bị hại ở đây là vài chục ngàn gia đình.
Có những gia đình khó khăn, con cái phải dừng việc học hành.
Rất mong tòa giải quyết cho bị hại được nhận tiền gốc, tiền lãi và tiền lãi phạt.
Bản thân bà phải điều trị bệnh mất ngủ, bệnh dạ dày, thiệt hại không thể đo đếm được.
Tại phiên tòa, bà Phạm Thị Tê, đại diện cho một công ty đã chi 254 tỷ đồng để đầu tư trái phiếu Tân Hoàng Minh.
Cũng đề nghị các bị cáo và tổ chức cá nhân liên quan trả lại tiền gốc và tiền lãi.
Bà Nguyễn Thị Lời cho hay, tiền đầu tư vào trái phiếu Tân Hoàng Minh đều là tiền tiết kiệm cả đời.
Bà mong nhận lại được ngay tại tòa và đề nghị tòa xem xét trả cho mình cả tiền gốc và tiền lãi.
Tương tự, chị Bùi Thị Việt Hát được chồng người nước ngoài ủy quyền đại diện tham gia phiên tòa.
Trình bày mong muốn được nhận lại tiền đã đầu tư vào trái phiếu Tân Hoàng Minh.
Chị Hát viện dẫn điều 106 luật tố tụng hình sự và cho rằng tiền khắc phục hậu quả vụ án cũng là tang vật vụ án.
Số tiền này đã bị tạm giữ khá lâu, trong khi hoàn toàn có thể xử lý, trả cho bị hại.
Một nhà đầu tư khác trình bày hai nguyện vọng là được trả lại tiền và xin giảm nhẹ tội cho các bị cáo.
Những người đã cố gắng khắc phục hậu quả của vụ án.
Ông đề nghị được trả lại tiền ngay tại phiên tòa, không chờ đến phiên phúc thẩm.
Theo hồ sơ vụ án, sau khi mua lại 9 lô trái phiếu của ba công ty liên quan.
Tân Hoàng Minh đã phân phối cho các nhà đầu tư trên thị trường, thu về gần 14.000 tỷ đồng.
Đến thời điểm khởi tố vụ án, cơ quan điều tra xác định 6.630 nhà đầu tư bị chiếm đoạt 8.643 tỷ đồng.
Hiện toàn bộ số tiền bị chiếm đoạt đã được thu hồi để khắc phục hậu quả vụ án.
Chủ tịch Tân Hoàng Minh cho rằng chưa bao giờ định chiếm đoạt tiền của các nhà đầu tư.
Và đã tích cực khắc phục hậu quả, thậm chí còn nộp thừa hơn 1 tỷ đồng.
Tại tòa, bị cáo Việt thừa nhận hành vi như cáo trạng đã truy tố.
Liên quan đến việc lấy pháp nhân của ba công ty gồm Ngôi Sao Việt, Soleil và Cung điện Mùa Đông để phát hành trái phiếu.
Bị cáo Việt khai rằng, lúc đó doanh nghiệp đang gặp khó khăn trong việc huy động vốn.
Nên mới họp bàn lên kế hoạch huy động vốn của nhà đầu tư.
Cụ thể, năm 2021 là lúc dịch bệnh COVID-19.
Tân Hoàng Minh gặp khó khăn trong việc huy động vốn, khó khăn về tín dụng.
Có nhiều khoản nợ đến hạn nhưng không thể vay được tiếp.
Chủ trương huy động vốn là từ Chủ tịch Đỗ Anh Dũng đề ra và giao cho Việt lên phương án.
Việt đã chỉ đạo cấp dưới lựa chọn công ty phát hành trái phiếu.
Liên hệ với công ty kiểm toán để kiểm toán đưa ra ý kiến chấp nhận toàn phần đối với báo cáo tài chính.
Theo cáo buộc, toàn bộ 9 gói trái phiếu được tạo lập bằng hồ sơ khống.
Thực chất, không có việc sử dụng tiền trái phiếu để đầu tư như thông tin đã công bố tại Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội.
Bản thân các công ty ký kết hợp tác đầu tư, kinh doanh với ba công ty phát hành trái phiếu đều là các công ty thuộc Tân Hoàng Minh.
Các bị cáo lập các hợp đồng hợp tác đầu tư khống, hợp đồng mua bán cổ phần, hợp tác đầu tư, hợp đồng đặt cọc.
Giữa nội bộ các công ty, cá nhân trong tập đoàn để làm phương án phát hành các gói trái phiếu.
Tại phiên tòa, bị cáo Việt cũng thừa nhận hồ sơ được tạo dựng trên thực tế không có thật vì các dự án chưa đầy đủ về mặt pháp lý.
Khi nhóm ba công ty phát hành trái phiếu, Tân Hoàng Minh đã đứng ra mua toàn bộ các lô trái phiếu này.
Nhưng trên thực tế không có đủ tiền để mua.
Để mua lại gói trái phiếu, Tân Hoàng Minh đã chạy dòng tiền.
Bị cáo nghĩ lúc đó nguồn lực đủ nhưng thực tế lại không, Việt khai.
Bị cáo này cho biết Tân Hoàng Minh chỉ dùng số tiền nhỏ từ khoảng 39 đến 200 tỷ đồng.
Chuyển lòng vòng qua tài khoản của các cá nhân, công ty để hợp thức hóa việc mua trái phiếu.
Vì thế, các gói trái phiếu Tân Hoàng Minh bán ra cho nhà đầu tư cũng không đảm bảo giá trị.
Quá trình bán ra thu vào trái phiếu, bị cáo có báo cáo Chủ tịch Dũng.
Tại tòa, bị cáo Dũng cũng thừa nhận.
Mình là người đưa ra chủ trương phát hành trái phiếu và giao cho con trai là bị cáo Việt phụ trách tài chính.
Tìm nguồn vốn để duy trì hoạt động kinh doanh, đầu tư của tập đoàn.
Thông qua việc phát hành trái phiếu riêng lẻ để huy động vốn.
Ông Dũng khai, việc giao cho Việt phát hành trái phiếu là chủ trương chung.
Bị cáo không nắm được các chi tiết xem việc phát hành trái phiếu đó có phải là phương án tạo dựng, hợp thức hóa hay không.
Tuy nhiên, Chủ tịch Tân Hoàng Minh thừa nhận.
Tôi là người điều hành cao nhất, tôi có trách nhiệm đối với những sai phạm. Tôi tôn trọng bản án kết luận điều tra và cáo trạng.
Các phương án phát hành trái phiếu có sai, về việc sử dụng tiền từ việc phát hành trái phiếu.
Ông Dũng khai không nắm được chi tiết nhưng thừa nhận đa phần số tiền đó đều được sử dụng không đúng mục đích phát hành trái phiếu.
Ngay từ khi phát hành trái phiếu, thâm tâm bị cáo chưa bao giờ có ý nghĩ sẽ chiếm đoạt tiền của các nhà đầu tư.
Bị cáo chỉ muốn huy động tiền để kinh doanh, đầu tư, thanh toán các khoản nợ, bị cáo Dũng nói.
Sau khi bị bắt tạm giam, cơ quan điều tra đã giải thích về những sai phạm của bị cáo.
Bị cáo đã nhận thức được nên đã viết đơn đề nghị được khắc phục tối đa hậu quả.
Sau khi bị khởi tố, bắt giam, bị cáo chỉ được gặp gia đình hai lần, nhưng đã rất tích cực nhờ gia đình khắc phục hậu quả vụ án.
Trong hơn một năm, bị cáo đã tìm mọi cách và đến nay đã khắc phục được toàn bộ hậu quả vụ án, thậm chí còn nộp thừa hơn 1 tỷ đồng.
Số tiền đó đủ để trả cho các bị hại.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Xin gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.